Do ảnh hưởng của mưa lớn và không khí lạnh nên từ đêm nay đến ngày 2 tháng 11, ở khu vực từ Quảng Nam, từ Nam Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, nguy cơ lũ lụt xảy ra tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Dự báo từ đêm ngày 29 tháng 10 đến sáng ngày 31 tháng 10, ở khu vực từ Nam Nghệ An đến Quảng Ngãi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Ngoài ra, ngày và đêm ngày 29 tháng 10 ở Bắc Bộ, Thanh Hóa có mưa rào và dông, cục bộ có nơi mưa to, với lượng mưa từ 20 đến 40 mm, có nơi trên 80 mm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo từ ngày mai 30 tháng 10 đến ngày 3 tháng 11, trên các sông từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có khả năng xuất hiện một đợt lũ, biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ 3 đến 7 m, hạ lưu từ 1 đến 3 m.
Trong đợt lũ này, mực nước đỉnh lũ trên các sông ở mức báo động 1, báo động 2, có sông trên báo động 2, riêng các sông ở Thừa Thiên Huế ở mức báo động 2 và trên báo động.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở khu vực vùng núi, ngập lụt cục bộ ở vùng trũng thấp ven sông và khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.